Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hồng Bàng, công an thành phố Hải Phòng.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Tuấn và Trần Hoàng Tiến.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào 2 giờ ngày hai tháng 5, đội cảnh sát giao thông số 3 phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Phối hợp cùng công an phường Sở Dầu làm nhiệm vụ tại khu vực ngã tư Metro Hồng Bàng, Hải Phòng.
Thì phát hiện hai xe máy có hành vi vi phạm luật giao thông.
Khi đến gần tổ công tác thì xe máy do Trần Văn Tuấn rồ ga bốc đầu nên bị ngã.
Lúc này tổ công tác tiến hành đến dựng xe của Trần Văn Tuấn lên và yêu cầu kiểm tra hành chính.
Các đối tượng đã không chấp hành mà chống trả, chửi bới tổ công tác.
Trần Văn Tuấn và Trần Hoàng Tiến có hành vi túm cổ áo đạp một đồng chí cảnh sát giao thông ngã.
Sau đó lực lượng chức năng nhanh chóng khống chế đối tượng đưa về trụ sở công an làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.